Công an thành phố Lạng Sơn, tỉnh Lạng Sơn vừa phá thành công chuyên án bắt giữ nhóm đối tượng trộm cắp chuyên nghiệp.
Đã thực hiện các vụ trộm cắp xe máy ở nhiều tỉnh thành trên cả nước.
Ba đối tượng bị bắt là Trần Thế Anh sinh năm 1979, Đặng Thùy Dương sinh năm 1989 và Trần Văn Dũng sinh năm 1990.
Cùng chú tại thành phố Hà Nội đi trên chiếc xe ô tô tải biển kiểm soát 30 U.
Thu giữ trên thùng xe hai xe máy, một xe điện, một logo gắn mắt camera của ô tô nhãn hiệu Ford.
Cùng nhiều biển số xe giả và công cụ phục vụ cho việc trộm cắp.
Các đối tượng khai nhận hàng ngày đi xe ô tô tải thùng từ Hà Nội đến các tỉnh thành tìm kiếm sơ hở để trộm cắp.
Ngay sau khi thực hiện được hành vi, chúng đưa tài sản lên thùng xe đóng kín nên rất khó phát hiện.
Sau đó di chuyển ngay về Hà Nội để tiêu thụ.
Riêng tại Lạng Sơn, các đối tượng đã thực hiện được 7 vụ trộm cắp xe.
Ngoài ra còn trộm được.
Nhiều tỉnh thành như Hà Nội, Phú Thọ, Bắc Ninh.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Lạng Sơn đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự, khởi tố 3 bị can về hành vi trộm cắp tài sản.
Công an thành phố Đồng Xoài đang tiến hành xác minh làm rõ vụ đánh bạc bằng hình thức sóc đĩa xảy ra.
Tại một quán nhậu thuộc địa phận phường Tân Bình, thành phố Đồng Xoài với số tiền đánh bạc lên đến gần 300 triệu đồng.
Ngày 15 tháng 7, công an thành phố Đồng Xoài đã kiểm tra hành chính quán Sen Việt.
Tại khu phố Tân Trà 1, phường Tân Bình, thành phố Đồng Xoài.
Bắt quả tang 11 đối tượng đang đánh bạc bằng hình thức chơi sóc đĩa thắng thua bằng tiền.
Vật chứng thu giữ tại chiếu bạc gồm 36 triệu 350 nghìn đồng, bốn lá bài tây, bốn con vị hình tròn cùng các dụng cụ dùng cho việc đánh bạc.
Ngoài ra, lực lượng công an còn thu giữ trên người các đối tượng và khu vực hiện trường số tiền 258 triệu 220 nghìn đồng.
Một điện thoại di động và sáu xe mô tô.
Sau khi lập hồ sơ ban đầu, một đối tượng đã được cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Đồng Xoài bàn giao cho gia đình.
Do chưa đủ tuổi chịu trách nhiệm hình sự, đồng thời ra quyết định tạm giữ hình sự 10 đối tượng còn lại để tiếp tục xác minh.
Một đường dây làm, tàng trữ, lưu hành tiền giả với số lượng tiền giả lên đến gần 2 tỷ đồng.
Vừa bị Công an tỉnh Đắk Nông phối hợp với Cục An ninh Điều tra Bộ Công an, Công an tp Hồ Chí Minh triệt phá, thu giữ nhiều vật chứng liên quan.
Ngày 20 tháng 12 năm 2018, sau khi phát hiện Ngô Nguyễn Trung Hiếu sinh năm 1999 ở huyện Đắk Long, tỉnh Đắk Nông.
Dùng hai tờ tiền giả mệnh giá 500.000 đồng để giao dịch hàng hóa. Cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Đắk Nông đã thụ lý điều tra.
Và bắt Nguyễn Ngọc Quang Đăng ở thành phố Hồ Chí Minh, người cung cấp tiền cho Hiếu.
Đấu tranh, Năng khai nhận thường chở một đối tượng tên Trí đi mua tiền giả trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh.
Nhưng khi đến gần điểm giao dịch thì Trí không cho Đăng đi cùng.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, công an tỉnh Đắk Nông đã bắt Phạm Hữu Trí ở huyện Cư Rút, tỉnh Đắk Nông.
Khám xét nơi ở của Huy, Công an tỉnh Đắk Nông đã thu giữ các dụng cụ để làm tiền giả, 78 tờ tiền polymer giả mệnh giá 500.000 đồng.
Một khẩu súng bắn điện và nhiều thẻ ATM dùng để giao dịch mua bán tiền giả.
Công an tỉnh Đắk Nông đã tiến hành thực nghiệm điều tra quá trình làm tiền giả đối với Nguyễn Đức Huy.
Cùng chứng kiến của đại diện Ngân hàng Nhà nước Việt Nam và các đơn vị có liên quan.
Với các loại tội phạm này thì ở góc độ của ngân hàng nước thì ngân hàng nhà nước đầu tiên sẽ là tiếp tục tuyên truyền sâu rộng đến người dân.
Về nắm bắt và biết cách kiểm tra các đặc điểm bảo an của đồng tiền thật để từ đó hạn chế cái rủi ro cho người dân trong quá trình mua bán giao dịch.
Để không phải nhận phải tiền giả và tránh được, và những người dân chính là những phòng tuyến đầu tiên để phòng chống cái tiền giả này.
Nên là cái mức độ của cái vụ án này thì nó chúng tôi xác định là đặc biệt nghiêm trọng, là một số lượng lớn.
Hai là tự làm ra. Đấy, cái thứ ba là coi như đến giờ phút này thì là chúng tôi đã chứng minh được là cái đường dây này từ làm cho đến là đến tiêu thụ là đến ở 5 địa bàn.
Đến nay công an tỉnh Đắk Nông đã bắt 6 đối tượng liên quan và tiếp tục điều tra mở rộng.
ngày hai mươi ba tháng bảy thủy
Thư ủy quyền của Bộ Công an, Giám đốc Công an tỉnh Đắk Nông đã công bố thư khen của Thượng tướng Bùi Văn Nam.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an đối với Công an tỉnh Đắk Nông và thưởng nóng cho Công an huyện Đắk Long.
Phòng An ninh điều tra mỗi đơn vị 15 triệu đồng về thành tích trên.
Tiếp tục với những tin tức khác.
Liên quan tới việc Sở Tài nguyên và Môi trường.
Thành phố Hà Nội có quyết định thu hồi sổ đỏ.
Của nhiều hộ dân tại trung cư do tập đoàn Mường Thanh xây dựng.
Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội đã yêu cầu Sở Tài nguyên Môi trường Hà Nội.
Dừng việc thu hồi giấy chứng nhận và chủ động xin hướng dẫn của Bộ Tài nguyên và Môi trường.
Trên cơ sở ý kiến của Bộ Tài nguyên Môi trường, Sở Tài nguyên Môi trường Hà Nội.
Đã dừng việc thu hồi giấy chứng nhận và đồng thời ban hành quyết định thành lập tổ công tác liên ngành.
Để thanh tra kiểm tra rà soát các dự án nhà, xây dựng nhà, phát triển nhà.
Chưa được cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất và sở hữu nhà và tài sản gắn liền với đất.
Trong thời gian tới, trên cơ sở kết luận của cơ quan điều tra công an thành phố Hà Nội.
Thường trực Thành ủy và Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội sẽ tiếp tục chỉ đạo và xử lý trách nhiệm.
Của chủ đầu tư và các đơn vị liên quan theo quy định của pháp luật.
Đồng thời trên cơ sở đó, cơ quan chức năng cũng sẽ xem xét việc tiếp tục cấp giấy chứng nhận.
Cho những hộ đã mua nhà ở, bao gồm cả những trường hợp tại các dự án có vi phạm.
Theo đúng quy định của pháp luật và đảm bảo quyền lợi ích hợp pháp của người mua nhà.
Các tỉnh miền Trung đang đối mặt với tình trạng hạn hán, xâm nhập mặn diện rộng.
Ngay trong ngày hôm qua, Bộ trưởng Bộ Nông nghiệp Phát triển Nông thôn Nguyễn Xuân Cường.
Đã có văn bản báo cáo Thủ tướng về tình trạng hạn hán, xâm nhập mặn ở các tỉnh Trung Bộ.
Cụ thể ở các tỉnh Bắc Trung Bộ, diện tích bị hạn hán cao nhất khoảng 21.600 ha.
Trong đó tại Nghệ.
An đã có 2.540 ha, Quảng Bình 507 ha, Thừa Thiên Huế 9 ha cây trồng bị chết.
Hạn hán đã khiến trên 61.100 hộ gia đình thiếu nước sinh hoạt.
Tại Quảng Trị, nhiều hộ gia đình đã phải sử dụng nước từ công trình cấp nước tập trung quy mô nhỏ.
Còn tại các tỉnh Nam Trung Bộ, hạn hán, thiếu nước xảy ra từ tháng 7.
Với tổng diện tích bị ảnh hưởng là 16.340 ha, trong đó diện tích cây trồng bị chết là 516 ha.
Khiến hơn 52.840 hộ dân đang thiếu.
Sinh hoạt. Về nguyên nhân do nhiều đợt nắng nóng kéo dài, lượng mưa ở nhiều địa phương thấp.
Nước dự trữ trên các hồ thủy lợi sụt giảm nhanh, đặc biệt nắng nóng kéo dài kết hợp với gió phơn thổi mạnh.
Khiến cho lượng nước bốc hơi lớn lên tới 5 đến 7 mm một ngày.
Đây cũng được xem là nguyên nhân chính gây nên tình trạng hạn hán, thiếu nước.
Theo Bộ Nông nghiệp Phát triển Nông thôn, diễn biến hạn hán, thiếu nước còn tiếp tục xảy ra trên diện rộng và kéo dài trong thời gian tới.
Tại Bình Định, trước tình hình hạn hán ngày càng nghiêm trọng cùng với nỗ lực chung của các cấp các ngành, lực lượng vũ trang.
Phối hợp với các địa phương huy động hàng trăm cán bộ chiến sĩ cùng đoàn viên thanh niên và người dân.
Ngày đêm khai thông kênh mương dẫn nước để về cứu cây trồng.
Chưa khi nào Bình Định gánh chịu nắng nóng liên tục như thời gian qua.
Hầu hết các hồ chứa nước trên địa bàn tỉnh cạn trơ đáy.
Chính quyền địa phương phải trích ngân sách hàng tỷ đồng để triển khai các biện pháp cấp bách chống hạn.
Đến thời điểm hiện tại, hơn 1.000 hecta cây trồng ở Bình Định bị thiếu nước trầm trọng.
Hàng trăm hecta lúa chết khô, người dân lo lắng tìm mọi cách để có nguồn nước cứu lúa.
Chia sẻ nỗi lo của bà con, Tư lệnh Quân khu 5 chỉ đạo các lực lượng quân đội.
Trên địa bàn quân khu khẩn trương.
Ký ban đầu trong phiếu đăng ký xét tuyển và phải nộp bổ sung lệ phí cho số nguyện vọng tăng thêm theo quy định. Thời gian điều chỉnh kéo dài từ ngày 22 tháng 7 đến hết ngày 31 tháng 7. Thưa quý vị, nhiều năm trở lại đây, tình trạng quá tải các cấp học, thiếu cơ sở hạ tầng giáo dục chất lượng cao là một trong những áp lực lớn đối với ngành giáo dục tại Hà Nội.
Xã hội hóa giáo dục với nhiều hơn các trường tư nhân đang tạo ra các cơ sở đào tạo có chất lượng, góp phần giải tỏa bớt áp lực này.
Tuy nhiên, tại một cơ sở đào tạo tư nhân tại khu vực đô thị mới Cổ Nhuế, quận Bắc Từ Liêm, thành phố Nội lại đang xảy ra một câu chuyện hy hữu khiến rất nhiều bậc phụ huynh học sinh lo lắng.
Đó là chỉ trước thềm năm học mới hơn một tháng thì hàng ngàn học sinh trường tiểu học và trung học cơ sở Pascal đang đối diện với nguy cơ không có chỗ học do ngôi trường này đang bị khóa trái.
Cổng trường bị đóng kín, giáo viên trong trường không thể vào.
Thậm chí cánh cổng này còn bị hàn lại, lắp thêm những tấm lưới dây thép.
Theo phản ánh, những hành động này do công ty trách nhiệm hữu hạn Khai Phát.
Đơn vị có liên quan đến tranh chấp.
Tại lô đất mà trường Pascal đang tọa lạc đưa người vào thực hiện.
Sự việc dẫn đến trong thời gian học hè, hàng trăm học sinh của trường đang phải học nhờ ở ngôi trường bên cạnh.
Thêm vào đó, việc tự ý khóa trái cổng này cũng ảnh hưởng đến công tác nghiệm thu phòng cháy chữa cháy mà lực lượng chức năng đang thực hiện.
Cái việc ngăn cản này thì đầu tiên là gây ra cái nguy cơ cháy nổ và không có đường thoát hiểm thoát nạn.
Cái này ảnh hưởng cho đầu tiên là cán bộ giáo viên trong hè làm việc.
Còn việc ngăn cản này cũng thể hiện sự ngăn cản đã được cơ quan xử lý mà anh cũng không chấp hành thì cũng lại thể hiện sự coi thường pháp luật, coi thường tất cả các cơ quan quản lý của địa phương.
Quan điểm của bọn mình ở đây là pháp luật cần phải đi theo đúng.
Nếu có vấn đề gì thì.
Đều phải đi ra theo, sẽ có các cơ quan pháp luật xử lý.
Theo tìm hiểu, nguyên nhân của những sự việc này là do đang có tranh chấp trong hợp tác giữa những cổ đông liên quan tới lô đất TH1, vị trí tọa lạc của trường Pascal hiện tại.
Sự việc này đang được các cấp có thẩm quyền xem xét xử lý theo quy định của pháp luật.
Tuy nhiên, trong thời gian chờ xử lý, gần đây liên tục xảy ra tình trạng các đối tượng bên ngoài vào lăng mạ, chửi bới, thậm chí hành hung những cán bộ, giáo viên của trường.
Đáng nói, những sự việc này chưa có dấu hiệu dừng lại khiến ban giám hiệu trường Pascal vô cùng lo lắng và quan trọng hơn là ảnh hưởng nghiêm trọng tới việc học tập của hàng ngàn học sinh.
Về thiết bị phòng cháy chữa cháy trong bọn phụ huynh chúng tôi là đợi một năm để giải quyết, nhưng mà chính chủ đầu tư là không kịp thời giải quyết vấn đề nghiệm thu, là cái chuyện là gây khó dễ cho nhau và gây ảnh hưởng tâm lý bức xúc cho phụ huynh.
Vì an toàn của các con là ưu tiên hàng đầu của chúng tôi.
Chúng tôi là những phụ huynh mà khi chúng tôi gửi con.
Đến nhà trường thì ngoài cái việc học thì cái việc an toàn là phải đảm bảo trên hết.
Thế cho nên là chúng tôi cũng không hiểu là tại sao cái chuyện phòng cháy chữa cháy này mãi chưa được giải quyết.
Nếu mà nó còn vướng mắc ở khâu nào thì có thể là hai bên chủ đầu tư ngồi giải quyết với nhau và chính quyền vào cuộc như thế nào đấy để giải quyết cho chúng tôi, cho các con.
Có thể là quay trở lại học một cách an toàn, hoặc là nếu không thì bố trí một cách học như thế nào đấy thì cho nó tiện lợi hơn.
Chứ còn bây giờ cánh cửa đóng kín như thế này mà kể cả học nhờ ở bên trường bên kia.
Mà xảy ra cháy nổ gì đấy thì cũng rất là nguy hiểm cho con.
Liên quan tới sự việc lập rào chắn, ngày 20 tháng 6 năm 2019, Ủy ban nhân dân quận Bắc Từ Liêm, Hà Nội đã ban hành văn bản xử phạt vi phạm hành chính.
Mức phạt 15 triệu đồng đối với công ty trách nhiệm hữu hạn Khai Phát do bà Trần Kim Phương là giám đốc.
Về hành vi không bố trí đường giao thông, vị trí tiếp cận tòa nhà và các khoảng trống khác cho xe chữa cháy hoạt động theo quy định.
Đồng thời yêu cầu đơn vị này phải thực hiện các biện pháp.
Khắc phục hậu quả trong 10 ngày.
Tuy nhiên, đến nay, công ty Khai Phát vẫn phớt lờ việc thực hiện quyết định xử phạt trên.
Khiến hàng ngàn học sinh trường tiểu học và trung học Pascal đối diện với nguy cơ không có chỗ học trong ngày tựu trường.
Thưa quý vị, xác định phát triển hạ tầng giao thông là động lực để xây dựng nông thôn mới.
Thời gian qua, nhiều gia đình trên địa bàn.
Huyện Sóc Sơn, thành phố Hà Nội đã tự nguyện hiến hàng ngàn mét vuông đất.
Đóng góp ngày công lao động để mở rộng, nâng cấp và làm mới nhiều tuyến đường giao thông liên thôn, liên xã.
Vâng, giao thông thuận lợi thì sẽ mở ra cơ hội phát triển kinh tế.
Từng bước giúp người dân làm giàu, xóa đói giảm nghèo.
Hiến đất làm đường đã thực sự trở thành một phong trào có sức lan tỏa mạnh mẽ.
Giúp diện mạo của nông thôn mới được thay đổi và khởi sắc từng ngày nhờ sự đồng thuận trong quần chúng nhân dân.
Đây là cái chủ trương như vậy là của Đảng và nhân dân, là nhà nước và nhân dân cùng làm.
Thì nhà tôi là hiến là 37,4 mét vuông, đấy là đất thổ cư.
Vì cái đường này đối với các cháu học sinh như vậy, hai thôn thì là thôn Sơn Đồng đi qua đây là rất đông.
Thế rồi là cán bộ công nhân viên đi làm như vậy, công ty như vậy nó cũng có thuận lợi hơn.
Xã Tân Minh, huyện Sóc Sơn, ngay khi có chủ trương xây dựng nông thôn mới.
Với những tiêu chí cụ thể về quy hoạch, hạ tầng, cải tạo nâng cấp tuyến đường trục xã thôn.
Giao thông ngõ xóm thực hiện theo cơ chế đặc thù nhà nước và nhân dân cùng làm.
Trước đây tỷ lệ bê tông hóa đường giao thông tại xã chỉ đạt khoảng 20%.
Do đó hàng trăm hộ dân tại đây đã tiên phong hiến đất, bao gồm cả đất nông nghiệp và đất thổ cư để làm đường.
Những con đường liên thôn nhỏ hẹp nay đã được bê tông hóa, rộng rãi và khang trang hơn rất nhiều.
Tạo nên một diện mạo mới từ sự đồng thuận lớn trong quần chúng nhân dân. Cứ đến hộ dân nào đến là người ta đều hiến hết chứ không có hộ nào là không hiến cả. Tuyến đường này thì trước kia khi đi thì chỉ một cái xe lam hoặc là xe trọng tải nhỏ đi qua được tuyến này đường này thôi. Nhưng đến bây giờ là xe có thể xe to, xe trọng tải lớn đi lại lưu thông cái tuyến đường này là được. Các hộ gia đình hoàn toàn là ủng hộ hiến đất.
Và có những hộ gia đình là cũng tới đến gần 100 mét vuông và những hộ 1, 2, 30 mét vuông hoặc trên dưới 10 mét vuông thì là rất nhiều.
Trục đường liên xã thì là đối với nhân dân xã Tân Minh cũng như trục đường thôn ý, thì cũng đã có ít nhất là từ 3,5 đến 4 mét.
Từ năm 2016 đến nay, tại xã Tân Minh, huyện Sóc Sơn đã có hơn 650 hộ dân tự nguyện hiến đất để làm đường giao thông.
Gần 5.000 m hai đất nông nghiệp, đất thổ cư được sử dụng để cải tạo.
Tuyến đường trục xã thôn.
Không chỉ hiến đất, người dân địa phương cũng trực tiếp tham gia đóng góp ngày công để tu sửa nhiều tuyến đường.
Đó thực sự đã trở thành phong trào lớn, mang theo rất nhiều kỳ vọng về sự đổi thay của quê hương.
Thậm chí có những hộ chưa hiểu được cái chủ trương chính sách, vẫn còn phân vân về cái chế độ chính sách phải bồi thường đó.
Thì cái việc này là nhân dân trong xã, Đảng bộ là cũng từng bước để tháo gỡ khó khăn.
Và giải thích thì dần dần các hộ dân cũng sẽ hiểu.
Và các hộ dân sẽ hiểu rồi sẽ tự nguyện và làm thì là chúng tôi được thành công ở chỗ đó.
Đến nay, huyện Sóc Sơn đã tập trung nguồn lực xây dựng, cải tạo nâng cấp được hơn 71 km đường trục xã thôn.
Km giao thông ngõ xóm.
Hiểu được ý nghĩa, tầm quan trọng của việc phát triển hạ tầng giao thông cơ sở trong xây dựng nông thôn mới.
Chính quyền địa phương đã từng bước vận động, tạo sự đồng thuận nhất trí cao trong nhân dân.
Hàng loạt các chủ trương, chính sách, giải pháp đều được tổ chức thực hiện theo phương châm dân biết, dân bàn, dân làm và kiểm tra.
Niềm tin vào sự minh bạch và lợi ích chung là yếu tố cốt lõi làm nên phong trào thực chất và hiệu quả trong lộ trình xây dựng nông thôn mới tại nhiều địa phương.
chính quyền địa phương đã từng bước vận động tầm quan trọng của việc phát triển hạ tầng giao thông ngõ xóm
chính quyền địa phương đã từng bước vận động tầm quan trọng của việc phát triển hạ tầng giao thông ngõ xóm
Mới đây, Đoàn Thanh niên Công an Thành phố Hồ Chí Minh phối hợp với Phòng Cảnh sát Quản lý hành chính về trật tự xã hội, Phòng An ninh đối nội tổ chức làm căn cước công dân miễn phí cho gần 80 tín đồ Hồi giáo tại Thánh đường Anwar, quận 8, Thành phố Hồ Chí Minh.
Đây là những tín đồ Hồi giáo, phụ nữ phải mang khăn trùm đầu khi ra ngoài và tín đồ lớn tuổi, già yếu gặp khó khăn khi đến cơ quan công an để làm căn cước công dân.
Toàn bộ 100% kinh phí cấp căn cước công dân do Đoàn Thanh niên Công an thành phố vận động hỗ trợ. Người phụ nữ, người Chăm đi ra đường như là tiếp xúc gặp mọi người thì nó hơi khó khăn, tại vì cái đạo Hồi giáo á, là cái quy luật đàn bà phải che mặt, đó cái luật đạo là họ là phải che, thành ra nó đi ra đường nó hơi làm những cái giấy tờ phương tiện gì nó rất là khó khăn. Đó, xuống đây làm thì nó rất là tiện. Người dân tộc tụi tôi đó thì.
Hiểu biết thì nó ít, vấn đề chữ nghĩa thì cũng biên chép thì cũng khó nữa. Được đoàn này đến đây nghĩa là hỗ trợ giúp làm vậy thì chúng tôi cũng xin cảm ơn.
Và để chúng tôi có phương tiện, có giấy tờ này nọ đầy đủ để đi đường xá rồi.
Hoạt động cấp căn cước công dân cho các đối tượng chính sách và tại các khu vực vùng tôn giáo trên địa bàn đã được Đoàn Thanh niên Công an thành phố tổ chức linh hoạt, phù hợp với hoàn cảnh sinh hoạt của các người dân tại các vùng giáo.
hoạt động này còn thiệt thòi giúp đỡ tháo quỳnh
Tháo gỡ khó khăn vướng mắt của những tín đồ Hồi giáo nói riêng và các tôn giáo nói chung.
Qua đó kịp thời phát hiện, chấn chỉnh nếu phát hiện tình hình an ninh phức tạp tại khu vực.
Cấp căn cước công dân là cái hoạt động phổ biến, đây là một cái nội dung hỗ trợ rất lớn cho người dân tại khu vực vùng giáo.
Một số cái khu vực vùng giáo vẫn chưa nắm được về những cái vai trò, cái tầm quan trọng của việc cái thẻ cấp căn cước công dân để phục vụ cho cái cơ sở dữ liệu sau này về cái dân số của quốc gia.
Thông qua các hoạt động hỗ trợ người dân tộc giáo thì đoàn viên thanh niên cũng như là các cái đơn vị nghiệp vụ công an thành phố có thể nắm bắt được những cái tâm tư nguyện vọng của người dân tộc giáo.
Những cái khó khăn vướng mắc trong cuộc sống hàng ngày, rồi những cái vấn đề khó khăn trong cái thủ tục hành chính để làm các cái cơ sở pháp lý của người dân trên địa bàn vùng giáo.

Đoàn Thanh niên Công an thành phố đã tổ chức các hoạt động cấp căn cước công dân dành cho đoàn viên thanh niên bị khuyết tật, hội viên hội người mù, người khiếm thính và gần 500 trường hợp là các chức sắc Phật tử Phật giáo, nữ tu giáo dân Công giáo lớn tuổi.
Trong thời gian tới, Đoàn Thanh niên Công an thành phố tiếp tục phối hợp với các đơn vị tổ chức lồng ghép đẩy mạnh các hoạt động hỗ trợ cấp căn cước công dân.
Tuyên truyền pháp luật dành cho đối tượng là thanh niên tại các vùng tôn giáo trên địa bàn thành phố, kết hợp hỗ trợ tư vấn thủ tục hành chính cho người dân trên địa bàn.
Trước diễn biến của dịch tả heo châu Phi chưa có dấu hiệu dừng lại, Sở Công Thương Thành phố Hồ Chí Minh cho biết lượng thịt heo nhập khẩu về thành phố vẫn tiếp tục tăng.
Tính đến hết tháng 6 đã có hơn 5.600 tấn thịt heo được nhập khẩu qua cửa khẩu hải quan tp hcm, tăng hơn 4.800 tấn so với cùng kỳ năm 2022.
Như vậy, lượng thịt heo nhập khẩu đã tăng đến gần 6 lần, trong đó nhập khẩu nhiều nhất từ các nước như Brazil với hơn 2.300 tấn, tiếp theo là Ba Lan, Bỉ.
Đến nay tình hình dịch tả heo châu Phi tại thành phố vẫn chưa được kiểm soát.
Sở Công Thương thành phố cùng các đơn vị khác đang thực hiện song song 5 giải pháp đồng bộ để hạn chế tình trạng trên.
Trong đó tiếp tục đẩy mạnh thanh tra kiểm tra.

Mà lở mồm long móng chẳng hạn. Bên cạnh đó thì chợ đầu mối chúng tôi cũng tiếp tục lập cái biên bản đối với cái người vi phạm đó, và chúng tôi căn cứ vào cái nội quy quy định của chợ được Ủy ban nhân dân thành phố cho phép, chúng tôi là xử lý bằng cái hình thức là ra những cái quyết định là cảnh cáo nhắc nhở để người đó không thể là tái phạm.
Và cái biện pháp nặng nhất, mạnh nhất đó là chúng tôi là cấm kinh doanh.
Hiện nguồn cung thịt heo bình ổn thị trường đạt hơn 4.000 tấn mỗi tháng, chiếm 21% thị phần.
Dự báo cuối năm nay giá thịt heo sẽ tăng do ảnh hưởng của dịch tả heo châu Phi còn kéo dài.
Sở Công Thương đã làm việc với các doanh nghiệp sở ngành về kế hoạch cung ứng thịt heo từ nay đến Tết Nguyên đán.
Theo đó, chủ động phương án nhập khẩu dự trữ thịt heo, đồng thời tính toán nguồn cung bổ sung thay thế.
Mặc dù vậy, khả năng dự trữ của các doanh nghiệp có giới hạn, nếu chỉ dự trữ sẽ khó đáp ứng nhu cầu của thị trường.

Theo khảo sát chung, lượng tiêu thụ thịt heo tại các chợ vẫn trong xu hướng giảm, dù đã có cải thiện hơn so với thời điểm mới bùng phát dịch bệnh.
Trong khi tiêu thụ tại siêu thị tăng nhẹ, riêng sản lượng tiêu thụ tại hệ thống Sài Gòn Co-op tăng.

Dự kiến Sài Gòn Co-op sẽ dự trữ khoảng 110 tấn thịt đông lạnh.
Chủ yếu là thịt gà với giá thấp hơn giá thị trường khoảng từ 5 đến.
Vừa qua, lãnh đạo thành phố Hồ Chí Minh đã đến thăm, tặng quà các chiến sĩ tình nguyện mùa hè xanh của thành phố.
Đang thực hiện nhiệm vụ tại tỉnh Tây Ninh.
Đoàn cũng đã đến dâng hương, dâng hoa tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ tại khu di tích lịch sử văn hóa căn cứ Dương Minh Châu.
Tại xã Phan, huyện Dương Minh Châu, đoàn đã thăm và tặng quà cho 24 chiến sĩ tình nguyện.
Của trường Đại học Công nghiệp Thực phẩm Tp Hcm dự lễ khởi công xây dựng nhà khăn quàng đỏ trị giá 50 triệu đồng.
Tặng gia đình một em thiếu nhi bệnh tim bẩm sinh có hoàn cảnh khó khăn chuẩn bị vào lớp 1.
Đồng thời trao tặng em một suất học bổng trị giá 2 triệu đồng cùng một số vật dụng cần thiết.
Tại đây, đoàn cũng thăm tặng quà cho các gia đình chính sách, thăm các hộ dân và trao 1.000 cuốn tập cho các em học sinh thiếu nhi trong xã.
Tại địa bàn đóng quân, đoàn đã được nghe các chiến sĩ tình nguyện báo cáo khái quát về tình hình hoạt động.
Trong hơn một tuần về địa phương triển khai chiến dịch.
Theo đó, với sự hỗ trợ của địa phương, sự chăm lo đùm bọc của người dân và sự nhiệt huyết của tuổi trẻ.
Các chiến sĩ tình nguyện đã cơ bản hoàn thành tốt các phần việc theo như kế hoạch.
Khi kết thúc chương trình này thì tụi em cũng có thêm được nhiều kinh nghiệm trong cuộc sống, với lại thêm nhiều bạn bè.
Và nếu có cơ hội thì sang năm thì tụi em vẫn tiếp tục tham gia Mùa hè xanh.
Và sẽ rủ thêm nhiều bạn nữa tham gia chung, để cống hiến một phần sức lực của tuổi trẻ.
Cho các địa phương mà vẫn còn nhiều khó khăn.
Cùng ngày, đoàn lãnh đạo tp Hcm đã đến xã Long Thành Trung, huyện Hòa Thành.
Thăm và tặng quà động viên 35 chiến sĩ tình nguyện của trường Cao đẳng Giao thông Vận tải Tp hcm.
Đang thực hiện nhiệm vụ trồng cây phát quang hai tuyến đường kiểu mẫu, sân sửa cầu nông thôn.
Và tạo sân chơi cho các em thiếu nhi tại Trung tâm Văn hóa Thể thao và Học tập Cộng đồng của xã Long Thành Trung.
Đoàn cũng tặng 6 phần quà cho các gia đình chính sách, 9 suất học bổng cho các em học sinh có hoàn cảnh khó khăn.
Và tặng 1.000 cuốn tập cho học sinh thiếu nhi trong xã.
Đầu đi thì bọn em cũng chưa có hình dung được là mình sẽ làm cái gì.
Nhưng mà khi lên này thì thấy là mình cũng có một vài ý tưởng mới để các bạn có thể tự sáng tạo ra.
Từ những cái vật dụng để mình tái chế lại.
Bọn em là trưởng thành hơn và có thể là tạo cho các em nhỏ ở đây có những cái khu vui chơi mới.
Tại mỗi nơi đến thăm, lãnh đạo thành phố đã biểu dương tinh thần xung kích, không ngại khó, ngại khổ của các chiến sĩ mùa hè xanh.
Dịp này, Chủ tịch Hội đồng Nhân dân thành phố Nguyễn Thị Lệ cảm ơn các địa phương đã tạo điều kiện cho các chiến sĩ tình nguyện.
Đóng góp một phần nhỏ công sức hỗ trợ cho địa phương, đồng thời chúc các chiến sĩ tình nguyện mạnh khỏe.
Tiếp tục cố gắng hoàn thành tốt nhiệm vụ, vun đắp thật nhiều kỷ niệm đẹp cho bản thân để sau này là hành trang bước vào đời.
Liên hoan nghệ thuật Giai điệu mùa thu do Nhà hát Giao hưởng Nhạc vũ kịch Thành phố Hồ Chí Minh thực hiện sẽ diễn ra.
Từ ngày 17 tháng 8 đến ngày 25 tháng 8 với 8 chương trình biểu diễn nghệ thuật đặc sắc.
Liên hoan nghệ thuật Giai điệu mùa thu năm 2019 sẽ có những đột phá trong nội dung chương trình ở cả ba lĩnh vực.
Nhạc kịch, giao hưởng thính phòng và múa ba lê.
Khai mạc liên hoan năm nay diễn ra vào ngày 17 tháng 8.
Sẽ là vở nhạc kịch trinh thám hoàn toàn mới mẻ Yesterday's Memory, tạm dịch ký ức của ngày hôm qua.
Do cặp đôi đạo diễn Anne Sophie Weber và David Ekman dàn dựng.
Cùng với sự tham gia huấn luyện nhạc đến từ Đức Askan Gisler.
Phần nhạc chúng tôi sử dụng sẽ rất thú vị, đa số là những tác phẩm của Hans hay Beethoven.
Về phần cốt truyện sẽ nói về quá trình người trinh thám điều tra kẻ giết người.
Anh ta sẽ gặp nhiều khó khăn và rất nhiều người như là nạn nhân hay tìm hiểu những mối quan hệ tình cảm, những kẻ phản bội.
Vở nhạc kịch sẽ không quá dài, chỉ vỏn vẹn khoảng 75 phút như một bộ phim.
Chứa đựng nhiều sự hoài nghi mà khó ai có thể hiểu được.
Tôi nghĩ đây sẽ là trải nghiệm thú vị trong lĩnh vực nhạc kịch.
Tiếp đến trong 2 ngày 20 và 21 tháng 8 sẽ dành cho âm nhạc thính phòng.
Với các tác phẩm viết cho piano và tứ tấu đàn dây trong nước và quốc tế.
Đặc biệt là sự góp mặt của các tài năng trẻ của nhóm hợp xướng thiếu nhi Hàn Quốc và các tài năng piano trẻ của Việt Nam.
Từ những liên hoan đầu tiên.
Mang cái tính cách là tài năng trẻ.
Các bạn trẻ thành công, thành đạt từ khắp thế giới về thành phố hội tụ biểu diễn.
Thì nay chúng ta đã hình thành nên được một cái liên hoan nghệ thuật mang tính chuyên nghiệp của các nghệ sĩ đẳng cấp thế giới.
Và cái tiêu điểm của cái liên hoan nghệ thuật Giai điệu mùa thu năm nay.
Chính là sự kiện của nghệ sĩ nhân dân Đặng Thái Sơn sẽ về biểu diễn với liên hoan.
Để khẳng định cái chất lượng nghệ thuật và cái đẳng cấp nghệ thuật của một cái liên hoan.
Các ngày cuối của liên hoan sẽ dành để giới thiệu tới khán giả những tác phẩm mới ở lĩnh vực múa.
Với phần âm nhạc cho ballet của nhạc sĩ Stravinsky có tên gọi Mùa xuân thiêng liêng.
Cùng với đêm Win Concert bao gồm những bản nhạc phim và những ca khúc quốc tế.
Được chuyển soạn cho các nhạc cụ kèn và nhạc cụ gõ.
Tám chương trình nghệ thuật liên tục với màu sắc vô cùng sinh động, phong phú.
Trải khắp từ cổ điển tới hiện đại, hứa hẹn mang tới những cơ hội thưởng thức nghệ thuật đặc biệt.
Trong kỳ liên hoan nghệ thuật Giai điệu mùa thu năm 2019.